Đất và bò hoặc điều kiện kinh doanh đã đăng ký vay vốn mở rộng sản xuất từ 3 năm trước, đến nay vẫn chưa được giải quyết. Tháo gỡ khó khăn này, Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam vừa phân bổ cho tỉnh Phú Yên 10 tỷ đồng để giải ngân cho các hộ dân có nhu cầu, giúp họ mạnh dạn mở rộng sản xuất, kinh doanh, cải thiện đời sống, thúc đẩy phát triển kinh tế vùng khó khăn, góp phần kéo giảm chênh lệch tăng trưởng giữa các vùng trong cả nước. Được biết, đầu năm 2016 đến nay, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Phú Yên đã giải ngân 54 tỷ đồng vốn chính sách tín dụng đối với hộ sản xuất, kinh doanh vùng khó khăn.

Trước đó, chính quyền thị xã Kỳ Anh cũng đã miễn toàn bộ học phí và các khoản đóng góp khác cho gần 1.000 học sinh. Thưa quý vị và các bạn, Hòn.
Cách cửa biển sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau 17 hải lý về phía tây. Trên đảo nhỏ này có một lớp học tình thương được các anh bộ đội biên phòng Hòn Chuối hết lòng vun bồi, dạy dỗ và nuôi dưỡng. Qua 20 năm tận tụy, trải qua bao lớp học tạm bợ che lá, giờ đây thầy trò lớp học tình thương tại đảo Hòn Chuối đã được vui mừng đón nhận ngôi trường mới, tiện nghi hơn và khang trang hơn.
Chùa ở đường Pudu Lama. Tuy nhiên, sau hơn 3 tiếng tìm kiếm với sự trợ giúp của chó nghiệp vụ.
Cảnh sát không tìm thấy quả bom nào tại hai địa điểm này.
Trước đó, một người đàn ông chưa rõ lai lịch đã gọi điện thoại đến bộ phận an ninh của sàn.
Chứng khoán Malaysia cảnh báo sau buổi cầu nguyện tối 30 tháng 9, bom sẽ phát nổ tại hai địa điểm.
Nói trên, nhân viên an ninh của sàn chứng khoán Malaysia đã báo cáo lãnh đạo, sau đó nhanh chóng.
Thông báo cho cảnh sát. Cảnh sát Malaysia đang ráo riết truy tìm người thực hiện cuộc gọi đe dọa.
Đánh bom nói trên dựa vào những thông tin do bộ phận an ninh của sàn chứng khoán Malaysia cung cấp.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng người di cư, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán vừa kêu gọi nước này.
Phản đối chính sách phân bổ hạn ngạch tiếp nhận người di cư của Liên minh châu Âu EU trong cuộc.
Trưng cầu ý dân vào ngày mai, mùng 2 tháng 10.
Kết quả cuộc thăm dò mới công bố cho thấy có tới 80% cử tri Hungary khẳng định không đồng ý tiếp nhận.
Người di cư. Thủ tướng Viktor Orbán cho rằng.
Việc người dân nước này phản đối chính sách phân bổ hạn ngạch tiếp nhận người di cư sẽ tiếp thêm.
Sức mạnh cho chính phủ trong việc bảo vệ an ninh quốc gia và đấu tranh với Liên minh châu Âu EU.
Nhằm thay đổi chính sách người di cư. Ông Orbán cũng khẳng định sẵn sàng tiến hành các cuộc đàm.
Phán với EU về vấn đề này vào tuần tới. Ngày mai mùng 2 tháng 10, cử tri Hungary sẽ tham gia.
Cuộc trưng cầu ý dân về việc có tiếp nhận người di cư theo hạn ngạch mà EU phân bổ cho nước này hay.
Không. Tuy nhiên, theo giới phân tích, vẫn chưa thể khẳng định liệu tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu có vượt.
Quá 50% theo quy định của hiến pháp hay không để kết quả cuộc bỏ phiếu có thể có hiệu lực.
Cũng trong một thông tin liên quan, Bộ trưởng Nội vụ Liên bang Đức Thomas de Maizière vừa công bố.
Báo cáo chính thức cho biết số lượng người tị nạn nước này trong năm 2015 thấp hơn con số được công.
Bố trước đó. Theo thống kê đầu năm nay, có trên 1,1 triệu người tị nạn tới Đức trong năm.
Song theo các số liệu mới nhất, chỉ có 890.000 người tị nạn tới Đức xin đăng ký tị nạn trong.
Năm ngoái. Nguyên nhân dẫn tới số liệu khác nhau là do hệ thống đăng ký tị nạn nhằm phân bổ người.
Tị nạn tới các trại tị nạn ở các bang. Ban đầu người mới đến chỉ đăng ký ẩn danh theo quốc.
Gia khởi nguồn và đích muốn đến mà không theo tên. Tuy nhiên, sau đó nhiều trường hợp lại di.
Chuyển tiếp đến một bang khác hoặc quay trở lại nơi ban đầu đăng ký, trong khi nhiều trường hợp.
Đăng ký hai lần. Bộ trưởng Nội vụ Liên bang Đức cho biết các biện pháp quy mô quốc tế vào châu.
Âu đang được thực thi nhằm giảm số người tị nạn tới Đức, trong khi vẫn bảo đảm được trách nhiệm nhân.
Đạo. Theo ông, tính tới ngày 21 tháng 9 vừa qua, đã có 210.000 người tị nạn tới Đức và việc số
Người tị nạn tới Đức giảm mạnh đã chứng tỏ các biện pháp được thực thi đang phát huy hiệu quả.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự của kênh truyền hình Nhân dân. Cảm
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.